Sáng nay, một cửa hàng tiện lợi tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh bị sập khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận một người tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt thực hiện nhiệm vụ.
Lực lượng chức năng đã huy động 37 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu hộ.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, 8 người đã kịp thời thoát nạn.
Một người bị mắc kẹt trong tình trạng bất tỉnh được đưa ra ngoài đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Cửa hàng trên có diện tích khoảng 70 m hai, có một tầng đúc giả.
Cửa hàng vừa mới sửa chữa, gần đây mới hoạt động trở lại đã gặp sự cố trên.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và xác định không còn người mắc kẹt.